Thành phố Hà Nội đề nghị các địa phương và đơn vị liên quan tiếp tục đẩy nhanh việc truy vết khoanh vùng xét nghiệm.
Trong đó F1 đưa đi cách ly tại các khu vực bị phong tỏa cách ly, khu vực có nguy cơ để cách ly tập trung.
F2 cách ly tại nhà và theo dõi y tế, F3 theo dõi y tế.
Sở Y tế Hà Nội sẽ tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân trong khu vực bị phong tỏa cách ly.
Và đề nghị các bệnh viện trung ương hỗ trợ xét nghiệm.
Hiện Hà Nội đang đẩy mạnh điều tra xét nghiệm.
Tổng số 653 trường hợp F1 đều đã được xét nghiệm, trừ số 22 F1 phát hiện mới vào ngày 2 tháng 2.
Thì tất cả F1 đều được cách ly tập trung.
Hà Nội cũng tiến hành giám sát chặt chẽ các trường hợp F2 cách ly tại nhà.
Hà Nội đang tiếp tục khẩn trương khoanh vùng điều tra truy vết các trường hợp mắc bệnh.
Và những người có liên quan để lấy mẫu xét nghiệm sớm nhất.
Đồng thời tiến hành công tác phong tỏa phù hợp để không ảnh hưởng rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai cho biết là.
Tỉnh đã có 14 ca dương tính với SARS-CoV-2 và hiện nay ngành chức năng của địa phương.
Đã truy vết được trên 5.500 trường hợp F1 và F2.
Bốn ca mắc covid mười chín ở Gia Lai tập trung ở các huyện Iapa, huyện Krongpa, huyện Phú Thiện.
Thị xã Ayunpa và thành phố Pleiku.
Các ca bệnh đều chưa có biểu hiện lâm sàng rõ ràng, sức khỏe ổn định.
Chưa ghi nhận triệu chứng bất thường.
Để khống chế dịch lây lan.
Y tế tỉnh Gia Lai đã huy động tối đa nhân lực vật lực cùng với sự chi viện của các đơn vị khác.
Nỗ lực điều tra dịch tễ, truy vết trên 5.500 trường hợp.
Trong đó có gần 1.200 trường hợp F1 và gần 4.300 trường hợp F2.
Tiến hành cách ly trên 1.300 công dân tại 14 địa điểm cách ly tập trung của tỉnh Gia Lai.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Vào chiều qua, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Gia Lai.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn thông tin về truy nã tội phạm.
Và đây cũng là nội dung kết thúc phần điểm tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan.
Sinh năm 1974 về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hăng, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 754 trên 1.
Ấp 1 Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và trên ngực có xăm phần đầu mặt phụ nữ.
Còn về tội vô ý làm chết người, công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thanh Trung, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 52, khóm 5, phường 11, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.